các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Có thể làm giảm ham muốn tình dục của bạn hơn nữa. Ham muốn tình dục có thể xuất hiện chủ động tự phát, nhưng cũng có thể xuất hiện thụ động, đáp ứng lại khi có các kích thích tình dục.
Ham muốn chủ động tự phát là khao khát nội tại bên trong bạn, tự xuất hiện không cần có bất cứ một sự gợi dục hay chất khiêu dâm nào.
Ham muốn được đáp ứng, nảy sinh hoặc tăng lên khi xuất hiện các yếu tố kích thích nhằm đáp ứng lại các kích thích tình dục.
Ham muốn tự phát chủ yếu dựa vào hormone và nó có thể giảm mạnh đối với một số phụ nữ khi mức độ hormone thay đổi trong thời kỳ tiền mãn kinh.
Nam giới cũng bị giảm ham muốn tự phát theo tuổi tác, nhưng nó xảy ra với tốc độ chậm hơn nhiều.
Nếu ham muốn tự phát của bạn suy giảm, nó không có thể phục hồi, nhưng bạn có thể bù đắp bất kỳ sự mất mát nào trong ham muốn tự phát bằng cách tối đa hóa ham muốn đáp ứng.
Bằng cách nào ư?
Hãy củng cố tất cả các yếu tố giúp bạn sẵn sàng quan hệ tình dục.
Những yếu tố này mang tính cá thể nên khác nhau giữa mỗi phụ nữ và khác nhau trong những thời gian hoàn cảnh cụ thể, nhưng chúng có thể được quy về bốn nhóm yếu tố chính.
Vấn đề sinh lý, vấn đề tâm lý, vấn đề trong mối quan hệ và vấn đề xã hội.
Các vấn đề về sinh lý.
Khô âm đạo, đau khi giao hợp, đau mãn tính khác qua viêm khớp, các vấn đề sức khỏe hoặc bệnh tật khác không kiểm soát được.
Các vấn đề về giấc ngủ, cảm thấy thiếu năng lượng, mệt mỏi, cơn bốc hỏa hoặc đổ mồ hôi đêm, tăng cân, tác dụng phụ của thuốc.
Vấn đề về tâm lý.
Lo lắng, căng thẳng, phiền muộn trong cuộc sống, đã từng trải nghiệm những lần quan hệ tình dục không mong muốn, thiếu tự tin về cơ thể, lạm dụng chất gây nghiện.
Ba. Các vấn đề về mối quan hệ.
Kích thích tình dục không đủ, bạn tình mất hứng thú với tình dục hoặc rối loạn chức năng tình dục.
Bạn tình có mối quan tâm khác ngoài bạn, thiếu sự gần gũi về tình cảm hoặc sự kết nối, giao tiếp kém hiệu quả, thiếu sự riêng tư, lịch sinh hoạt xung khắc giữa hai người.
Đời sống và các vấn đề kinh tế xã hội.
Áp lực kinh tế, thời gian làm việc, lịch trình bận rộn, giáo dục giới tính hạn chế, xung đột với các giá trị cá nhân, gia đình hoặc tôn giáo.
Với phụ nữ, tiền mãn kinh là vấn đề giảm ham muốn tình dục là điều không thể tránh khỏi do tuổi tác và các tác động của các yếu tố trên.
Để cải thiện tình trạng này, không ai ngoài bạn có thể tự xác định xem đâu là vấn đề đang ảnh hưởng. Bạn hoàn toàn có thể thêm các vấn đề khác của riêng bạn.
Hãy tự hỏi bản.
Thân những vấn đề nào nảy ra trong đầu khi bạn nhìn danh sách này.
Những điều nào đang cản trở hoạt động tình dục của bạn nhiều nhất?
Bạn có thể tận hưởng những hoạt động tình dục nếu những rào cản trong số đó được giải quyết.
Ví dụ, quan hệ tình dục sẽ thật tuyệt nếu mình ẩm ướt hơn và không bị đau khi giao hợp.
Hãy lập một kế hoạch để giải quyết những khó khăn của bạn.
Trong đời sống hàng ngày, chúng ta coi nhà cửa, tiền bạc, công việc, con cái là quan trọng, nên đôi khi nó chiếm hết tâm trí của chúng ta.
Đôi khi không ai để ý đến việc gần gũi của hai vợ chồng.
Nhiều cặp vợ chồng bận việc và không thu xếp thời gian, không gian trò chuyện ấy.
Việc này lâu ngày sẽ làm cho ham muốn đáp ứng không có điều kiện phát triển.
Kết hợp với tuổi cao, mãn kinh và các yếu tố khác làm giảm sụt cả ham muốn tự phát.
Khi đó nhiều chúng ta lại muốn yêu nhưng cũng không được nữa.
Do đó, việc gần gũi với bạn tình cũng cần có kế hoạch và lộ trình.
Được coi là một việc ưu tiên trong cuộc sống.
Khi ham muốn tự phát của các bạn cháy bỏng, những điều này có lẽ sẽ.
Không cần thiết.
Tuy nhiên, bây giờ điều cần thiết là phải xem lại những gì đang cản trở ham muốn của bạn.
Một phần việc này là gặp bác sĩ để xác định xem mình có bất kỳ vấn đề sức khỏe nào đó.
Hoặc bạn đang sử dụng một số loại thuốc gây giảm ham muốn hay không.
Các bác sĩ thường nhìn nhận đời sống tình dục như một đồng hồ báo động của cơ thể.
Các vấn đề về tình dục thường xuất hiện ở các biến cố như.
Tai biến mạch máu não, nhồi máu cơ tim khoảng 5 năm.
Tóm lại, nếu bạn thực sự thấy vấn đề suy giảm ham muốn.
Ở lứa tuổi tiền mãn kinh hoặc có những biểu hiện khác thường trong cuộc sống.
Đừng e ngại, hãy gặp các bác sĩ.
Các bác sĩ sẽ giúp các bạn có tổng quát cũng như xem xét đánh giá.
Về việc suy giảm ham muốn và những vấn đề về sức khỏe.
Từ đó sẽ cho bạn một lời khuyên cũng như cho bạn một kế hoạch để cải thiện vấn đề này.